Vào lúc 21 h 14 phút ngày 8 tháng 11, khi đang khai thác hải sản cách quần đảo Trường Sa.
Huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa, khoảng 98 hải lý về phía bắc Tây Bắc.
Một tàu cá của Bình Định đã bị hỏng máy và thả trôi.
Thuyền trưởng tàu cá phát tín hiệu đề nghị cứu nạn trong bối cảnh bão số 12 đang tiến dần về đất liền.
Một tàu thuộc chi đội kiểm ngư số 4 đang thực hiện nhiệm vụ trên biển.
Đã cơ động ngay trong đêm đi cứu nạn tàu cá.
Đến 16 h 15 phút ngày chín tháng 11, tàu kiểm ngư tiếp cận được tàu cá bị hỏng.
Và lai kéo vào đảo Trường Sa để khắc phục và sửa chữa.
Hiện tại khu vực biển Trường Sa đang có gió đông bắc cấp 5, cấp 6.
Tàu cá bị nạn có số hiệu BD 91388 TS gồm 13 thuyền viên do ông Phạm Văn Tâm.
Quê ở phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn làm chủ tàu.